Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với các nhà khoa học Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Để lắng nghe những ý kiến đóng góp và đề cương chi tiết cho đề cương văn kiện kinh tế xã hội.
Trình Bộ Chính trị để trình Hội nghị Trung ương tới đây nhằm xin ý kiến phục vụ cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng mong muốn các nhà khoa học đóng góp ý kiến với những lý luận gắn với thực tiễn.
Từ kinh tế, văn hóa, giáo dục, xã hội, lịch sử dân tộc, tôn giáo, quốc phòng an ninh.
Thủ tướng đề nghị đánh giá về ba mặt trọng tâm thực trạng đất nước trên các mặt, kể cả các mặt đã đạt được.
những tồn tại hạn chế, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm trong chỉ đạo điều hành.
Thủ tướng đề nghị các nhà khoa học đánh giá và làm rõ hơn các vấn đề quốc tế, trong nước thời gian tới.
Nhiệm vụ giải pháp trong 5 đến 10 năm tới và tầm nhìn đến năm 2045 trên các lĩnh vực mà chiến lược 10 năm đề ra.
Mối quan hệ hài hòa giữa kinh tế, văn hóa, môi trường.
Đóng góp vào lĩnh vực xã hội, giáo sư tiến sĩ Đặng Nguyên Anh, Phó Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam cho rằng.
Hiện vẫn chưa có cơ quan nào làm đầu mối quản lý chính thức các vấn đề xã hội.
Do vậy dẫn đến nhiều hệ lụy.
Trong xã hội. Phải nói là trong quá trình triển khai quản lý xã hội của chúng ta thì vấn đề là chúng ta chạy theo các chỉ tiêu, rồi các phong trào, các chiến dịch.

Chúng ta vẫn có những tháng cao điểm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Về tai nạn giao thông, hay là những mô hình như là gia đình văn hóa, làng văn hóa.
Thì đây là những cái biểu hiện hình thức mà tôi cho rằng nó chưa thực sự làm thay đổi cái bản chất và cái động lực phát triển của xã hội.
Khiến cho xã hội ngày nay càng có những vấn đề xa rời cái chuẩn mực và đặc biệt là những hành vi ứng xử rất lệch lạc.
Và cái tâm lý xã hội cũng bất chấp nhiều cái, miễn sao là đạt được cái lợi ích.
Thì đây là những điều mà chúng ta nghĩ là phải khắc phục ở trong giai đoạn phát triển tới.
Các giá trị văn hóa, các giá trị con người.
Của chúng ta hiện nay đang có một số vấn đề mà chúng tôi gọi là những vấn đề cản trở sự phát triển.
Con người tha hóa, đạo đức xuống cấp, giá trị lệch lạc và giả dối trở thành cái như là chúng ta tự coi là bình thường.
Thì con người tha hóa thì chúng ta đều biết là chúng ta đã học tập quán triệt rất kỹ cái nghị quyết.
Và 27 cái điểm ấy là 27 điểm tha hóa về con người.
Các cái giá trị của chúng ta đã bị đặt sai chỗ và chúng ta sẵn sàng lấy cái giá trị ảo.
Để thay cho cái giá trị thực của cái người lao động bình thường, của cái sự phát triển bình thường của xã hội.
Nhiều nhà khoa học cho rằng trong giai đoạn tới cần phải tập trung vào con người.
Bởi chính con người mới tạo nên nền tảng vững mạnh của một đất nước.
Cần tập trung giáo dục ý thức đạo đức con người, nếu đạo đức con người vẫn xuống cấp thì sự phát triển của đất nước sẽ không bền vững.